Số ca COVID-19 ở Thượng Hải lập đỉnh mới 10 ngày liên tiếp. Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với bản tin tối trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Với những thông tin được cập nhật liên tục, chúng tôi xin được gửi tới quý vị những video mới nhất liên quan tới diễn biến dịch bệnh COVID-19 trong nước và quốc tế.
Mở đầu bản tin tối nay ngày 11 tháng 4 là cập nhật mới nhất về ca mắc COVID-19.
Bản tin phòng chống dịch COVID-19 ngày 11 tháng 4 của Bộ Y tế cho biết có 23.184 ca mắc tại 61 tỉnh thành, giảm hơn 5.100 ca so với hôm qua.
Trong ngày, Thanh Hóa bổ sung 28.740 F0, số ca tử vong giảm sâu còn 17 ca.
Thông tin các ca mắc COVID-19 mới.
Tính từ 16 h ngày 10 tháng 4 đến 16 h ngày 11 tháng 4, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 23.184 ca nhiễm mới, trong đó 3 ca nhập cảnh.
Ca bệnh ghi nhận trong nước, giảm 5.126 ca so với ngày trước đó tại 61 tỉnh, thành phố.
Có 16.483 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 2011, Nghệ An 1470, Yên Bái 1271, Phú Thọ 1187, Bắc Giang 1053, Lào Cai 969, Quảng Ninh 911, Tuyên
Quang 973, Thái Bình 812, Vĩnh Phúc 765, Đắk Lắk 707, Bắc Cạn 690, Hà Giang 664, Thái Nguyên 629, Thành phố Hồ Chí Minh 584, Quảng Bình 504, Gia Lai 484, Cao Bằng 478, Hải Dương 387, Lâm Đồng 375, Lạng Sơn 373, Quảng Trị 358, Sơn La 320, Hà Tĩnh 306, Hưng Yên 301, Hà Nam 290, Bình Định 259, Lai Châu 257, Quảng Nam 241, Bắc Ninh 237, Nam Định 230, Ninh Bình 224, Thanh Hóa 219, Bình Phước 214, Cà Mau 195, Hòa Bình 193, Vĩnh Long 189, Phú Yên 181, Tây Ninh 179, Đà Nẵng 171, Điện Biên 164, Đắk Nông 141, Bến Tre 136, Quảng Ngãi 117, Bình Dương 117, Thừa Thiên Huế 116, Bà Rịa Vũng Tàu 101, Hải Phòng 93, Kiên Giang 72, Bình Thuận 51, Trà Vinh 49, Long An 48, Khánh Hòa 42, An Giang 40, Bạc Liêu 37, Ninh Thuận 24, Kon Tum 23, Cần Thơ 23, Đồng Nai 17, Đồng Tháp 14, Hậu Giang 5. Ngày 11 tháng 4 năm 2022, Sở Y tế Thanh Hóa đăng

Thành phố không báo cáo trường hợp tử vong. Các quan chức y tế trong ngày 11 tháng 4 cũng cho biết hơn 11.000 người đã âm tính với virus và được xuất viện hoặc rời trung tâm cách ly.
Tỷ lệ lây nhiễm tăng ngay cả sau khi 25 triệu cư dân của Thượng Hải đều bị yêu cầu ở nhà trong đợt phong tỏa mới nhất. Thành phố đã thực hiện 6 đợt xét nghiệm tập trung trong khoảng thời gian 11 ngày phong tỏa.
Theo Tân Hoa Xã, ông Chung Nam Sơn, chuyên gia bệnh hô hấp hàng đầu của Trung Quốc, nói trong chuyến thăm trung tâm dữ liệu của thành phố hôm ngày 10 tháng 4 như sau: Cần phải nỗ lực hơn.
Để tiết kiệm thời gian và nâng cao hiệu quả xét nghiệm, những người có nguy cơ cao cần phải được phát hiện càng sớm càng tốt và được chuyển đi cách ly.
Người dân Thượng Hải đã phàn nàn về các biện pháp nghiêm ngặt do chính quyền địa phương thực thi, nói rằng họ khó tiếp cận với những mặt hàng thiết yếu hàng ngày khi các chuỗi cung ứng bị gián đoạn hay trẻ em phải tách khỏi cha mẹ.
Để giảm bớt căng thẳng đang gia tăng, Phó thị trưởng Thượng Hải Tôn Minh hôm ngày 9 tháng 4 thông báo thành phố sẽ phân loại lại các khu vực, cho phép người dân ở những khu vực có nguy cơ thấp di chuyển và mua sắm.
Thượng Hải vẫn đang phong tỏa toàn thành phố, đường cao tốc trên cao của thành phố vốn thường bị tắc nghẽn trong giờ cao điểm, nay không bóng người.
Các trung tâm mua sắm, địa điểm công cộng và cơ sở kinh doanh đều đóng cửa. Mọi cư dân trừ quan chức và nhân viên y tế, nhân viên dịch vụ khẩn cấp đều phải ở nhà.
Chính quyền Thượng Hải vẫn chưa công bố khung thời gian dỡ bỏ việc phong tỏa. Thưa quý vị, đợt dịch mới do Omicron gây ra đang ngày càng hoành hành dữ dội hơn tại đất nước tỷ dân, buộc nước này càng phải siết chặt các biện pháp phòng chống kiểm soát dịch bệnh. Đáng chú ý, thành phố Thượng Hải trải qua ngày thứ 10 với số ca mắc tiếp tục tăng lên kỷ lục mới, do đó thật khó.
Để cho rằng chiến lược Zero Covid sẽ giúp thành phố cũng như Trung Quốc sớm vượt qua giai đoạn bùng dịch. Không những thế, có khả năng đây mới chỉ là mở đầu cho giai đoạn ấy tại Trung Quốc mà thôi. Vâng, bản tin COVID-19 tối 11 tháng 4 đến đây là hết. Xin cảm ơn quý vị và các bạn quan tâm theo dõi bản tin COVID-19 của báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ liên tục cập nhật đến quý vị và các bạn những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong các bản tin trong ngày.